Sáng nay ngày 14 tháng 8 tiếp tục chương trình phiên họp thứ 13.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 cho ý kiến về một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau.
Của dự án luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, các đại biểu tập trung thảo luận vào những vấn đề như việc đổi tên.
Luật bảo vệ và phát triển rừng thành luật lâm nghiệp có ảnh hưởng đến hệ thống văn bản pháp luật khác hay không?
Phạm vi nội hàm lần này điều chỉnh có gì khác so với luật cũ?
Và liệu có bảo đảm việc bảo vệ và phát triển rừng tốt hơn trước hay không?
Trả lời về vấn đề này, ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết. Luật cũ chúng ta chỉ.
phạm vi nội hàm lần này điều chỉnh có gì khác so với luật cũ và liệu có bảo đảm việc bảo vệ và phát triển rừng thành luật lâm nghiệp có ảnh hưởng đến hệ thống văn bản pháp luật khác hay không